Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên đã có công văn khẩn thông báo tình hình lũ trên sông Ba do thủy điện sông Ba Hạ xả lũ với lưu lượng lớn.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, vào lúc 15 giờ hôm nay, thủy điện sông Ba Hạ xả lũ 4.500 m khối trên giây, giữ nguyên so với 10 giờ cùng ngày.
Dự kiến 12 đến 24 giờ tiếp theo tiếp tục giữ lưu lượng xả lũ do nước về hồ đạt 4.500 m khối trên giây. Trong khi đó, hầu hết các hồ thủy lợi trên địa bàn tỉnh Phú Yên cũng điều tiết nước qua tràn do lượng nước thượng nguồn tiếp tục đổ về lớn, uy hiếp vùng hạ du. Khi mà có xả lũ mức tăng lên cao, có khả năng nguy hiểm từng khu vực, chúng tôi có báo động trực tiếp và vì vậy thì rất mong rằng bà con cùng cố gắng hợp tác với chính quyền địa phương để khi có lệnh là phải di dời ngay để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản.
Theo các đơn vị vận hành hồ chứa, việc điều tiết nước có thể gây ngập lụt vùng hạ du, nhưng phải thực hiện nhằm hạn chế áp lực rủi ro cho các hồ khi mưa lớn còn diễn ra tại một số tỉnh Tây Nguyên.
Trước tình hình trên, lãnh đạo tỉnh Phú Yên yêu cầu các đơn vị vận hành hồ chứa thực hiện nghiêm các phương án điều tiết nước được phê duyệt, đồng thời phối hợp với các đơn vị thông tin tình hình xả lũ và tổ chức di rời, sơ tán các hộ dân ven sông và vùng trũng thấp.